Dẫn đầu toàn tỉnh. Kết quả đó có được là nhờ thời gian qua, các cấp ủy Kim Động đã mạnh dạn tích cực đẩy mạnh chuyển đổi diện tích đất lúa kém hiệu quả sang phát triển đa dạng các sản phẩm nông nghiệp, đặc biệt là cây ăn quả.
Quy hoạch lại hệ thống đồng ruộng, quy hoạch sản xuất nông nghiệp để tạo thành các cái vùng sản xuất lớn, tạo cái ô thửa lớn để áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật và cơ giới hóa vào trong sản xuất nông nghiệp được hiệu quả cao hơn.
Theo đó, Kim Động đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn xây dựng chương trình.
Kế hoạch chuyển đổi giống cây cụ thể để có sự phối hợp hiệu quả với người dân.
Nhờ vậy thời gian qua, huyện đã chuyển đổi được hơn 1.000 hectare trồng cây ăn quả.
Các ô thửa lớn được hình thành là điều kiện thuận lợi để đẩy mạnh chuyển giao khoa học kỹ thuật, xây dựng các trang trại sản xuất quy mô lớn.
Đầu tư xây dựng các hệ thống cơ sở hạ tầng phục vụ cho sản xuất như là hệ thống đường giao thông, rồi hệ thống thủy lợi, nâng cấp các cái trạm bơm để mà phục vụ cho cái việc mà tưới tiêu được tốt hơn.
Thuận tiện cho người dân đi vận chuyển hàng hóa thu hoạch để thuận lợi.
Gia đình ông Lê Văn Phú, xã Đồng Thanh những ngày đầu chuyển đổi sang trồng cây ăn quả còn nhiều bỡ ngỡ.
Được các cán bộ kỹ thuật hướng dẫn và tham gia nhiều lớp tập huấn tại địa phương, ông mạnh dạn dồn điền đổi thửa, xây dựng trang trại trồng bưởi và cam với diện tích lên đến 12.000 m2.
Cho thu nhập hàng tỷ đồng mỗi năm, trở thành hộ gia đình sản xuất nông nghiệp giỏi của toàn huyện.
Chúng tôi làm thì cũng còn loay hoay về phần kỹ thuật với lại cả cái quy trình chăm sóc.
Nhưng mà được học tập bây giờ cây cũng thành như một cái quy trình chăm sóc cơ bản.
So với cái cây lúa thì nó chênh lệch quá lớn, cho nên là bây giờ địa phương là giữa từ tỉnh đến huyện rồi xã này khác là tạo mọi điều kiện cho anh em chuyển đổi và làm mở rộng diện tích.
Huyện chỉ đạo là các cái vùng trồng.
Ăn quả này thì thứ nhất là phải thành lập được các hợp tác xã hoặc các tổ hợp tác.
Từ các tổ hợp tác hoặc tổ hợp tác xã này thì dẫn đến là sẽ xây dựng được cái vùng sản xuất theo VietGAP.
Và từ có cái vùng sản xuất VietGAP thì sẽ xây dựng cái nhãn hiệu chỉ dẫn địa lý để từ đó thì có cái tiêu thụ sản phẩm được tốt hơn.
Và qua đó thì chúng tôi cũng đã tổ chức các cái hội nghị kết nối cung cầu, mang các cái sản phẩm của cây ăn quả, cây có múi.
Của các hợp tác xã này đi đến các hội chợ đó để mà trình diễn rồi là giao lưu bán sản phẩm để giới thiệu ra sản phẩm ra bên ngoài.
Kể từ ngày tham gia vào hợp tác xã trồng thanh long, gia đình anh Vũ Văn Phóng có điều kiện tiếp cận với nhiều thị trường tiêu thụ.
Thay vì chỉ sản xuất nhỏ lẻ như trước đây, anh mạnh dạn đầu tư trồng chuyên canh cây thanh long đỏ và mít Thái Lan.
Với trang trại rộng hơn 5.000 m hai, anh tạo công ăn việc làm cho 4 đến 5 lao động với mức lương từ 3 đến 5 triệu đồng mỗi người một tháng.
Ngoài ra, tham gia vào dây chuyền trồng trọt theo tiêu chuẩn VietGAP, gia đình anh Phóng còn được chọn là mô hình điểm của Hội Nông dân tỉnh Hưng Yên trong việc ứng dụng công nghệ sinh học vào sản xuất.
Anh và các hộ dân trong hợp tác xã cũng được hỗ trợ xây dựng nhãn hiệu, thường xuyên được giao lưu quảng bá sản phẩm với các địa phương lân cận, dần hình thành được thương hiệu thanh long đỏ Vĩnh Xá.
Hiệu quả tăng lên rất là đáng kể.
Ví dụ như trong một sào lúa chẳng hạn thì cho cả một năm.
Khoảng được có 5 tạ thóc. Đấy, với cái giá bán 5.000 thì được không đáng bao nhiêu.
Nhưng với một sào thanh long ruột đỏ thì cho ra được khoảng 2 tấn quả với cái giá bán khoảng 40 triệu trên một sào.
Đặc biệt là lãnh đạo của phòng nông nghiệp huyện, các anh ấy cũng tận tình giúp đỡ về khoa học kỹ thuật và động viên rồi đưa những quy hoạch đất để vào những vùng sản xuất chuyên canh cây ăn quả.
tạo điều kiện tốt
Tạo điều kiện thuận lợi rồi các cái hội chợ xúc tiến cung cầu giúp cho người dân tiếp cận được cái khoa học kỹ thuật cũng như tiếp cận được người tiêu dùng rất là tốt.
Hiện nay trên địa bàn huyện Kim Động có gần 300 trang trại trồng cây ăn quả cho thu nhập trung bình khoảng 500 triệu đồng mỗi năm một trang trại.
Có một số trang trại đạt mức thu cả chục tỷ đồng mỗi năm.
Kim Động phấn đấu đến năm 2020 đạt 180 triệu đồng trên một hectare canh tác.
Nhờ linh hoạt giúp người dân chuyển đổi cơ cấu.
Cây trồng phù hợp mà thu nhập bình quân đầu người của toàn huyện đạt 42 triệu đồng. Tỷ lệ hộ nghèo năm hai nghìn.